Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nâng cao kiến thức.
Cho các đồng chí ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã chính thức được tổ chức.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phát biểu tại lễ khai giảng, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn, muôn việc thành công hay thất bại.
Đều do cán bộ tốt hay kém mà nên, và cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Vì vậy, huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Thực hiện lời dặn của Bác, Đảng ta luôn dành sự quan tâm to lớn cho công tác đào tạo.
Bồi dưỡng, huấn luyện cán bộ, luôn coi đây là nhiệm vụ rất quan trọng.
Được tiến hành thường xuyên và liên tục.
Tham gia lớp học bồi dưỡng lần này có 20 đồng chí học viên được Trung ương lựa chọn.
Là ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương, là nguồn cán bộ kế cận quan trọng của Đảng.
Việc trải nghiệm qua thực tiễn công tác ở địa phương, đơn vị.
Các học viên còn phải thường xuyên được đào tạo, bồi dưỡng, trang bị.
Cập nhật những kiến thức mới về lý luận, củng cố nâng cao nhận thức.
Bản lĩnh chính trị, lập trường cách mạng, xây dựng tầm nhìn và tư duy chiến lược.
Rèn luyện đạo đức cách mạng, tác phong công tác, kiến thức, kỹ năng lãnh đạo.
Quản lý, xử lý tình huống.
Để đáp ứng trước yêu cầu ngày càng cao của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Lớp học thể hiện tâm.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đối với sự nghiệp đào tạo, bồi dưỡng cán bộ cấp chiến lược Đảng.